Vừa qua, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An báo cáo về việc đoàn từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên hỗ trợ xây hai cây cầu bị hỏng do bão lũ năm 2020.
Tuy nhiên, thực tế chỉ có một cây cầu xây mới, còn một cây cầu được sửa chữa.
Tại xã Chương Mỹ, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, nơi ảnh hưởng của bão lũ năm 2020, chủ đầu tư Quỹ từ thiện Thủy Tiên đã xây dựng cây cầu mới hoàn toàn.
Theo quan sát, câu khe liệu ghi rõ, đơn vị tổ chức, các tổ chức cá nhân hảo tâm trong và ngoài nước cùng gia đình ca sĩ Thủy Tiên, Công Vinh.
Dù mới bàn giao và đưa vào sử dụng từ tháng 6 năm 2021 đến nay, nhưng cầu đã xuất hiện vết nứt, hư hỏng ở mố cầu.
Ông Hoàng Phạm Thọ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Thanh Mỹ, huyện Thanh Chương cho biết, cơn bão số 9 năm 2020 đã gây lũ quét, khiến 600 nhà dân bị ngập nước.
Trên địa bàn xã, đoàn ca sĩ Thủy Tiên đã hỗ trợ cho 38 hộ gia đình bị thiệt hại nặng nề nhất với tổng số tiền là 696 triệu đồng.
Mưa lũ làm cầu Khe Liễu bị sập hoàn toàn, nếu không có đoàn từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên thì xã không biết lấy đâu ra kinh phí để khắc phục.
Tổng kinh phí thi công cầu hết khoảng 1 tỷ đồng, ông Thọ chia sẻ.
Tại xã Thanh Sơn, theo báo cáo, cũng được xây dựng cầu do hư hại bởi lũ lụt năm 2020.
Tuy nhiên, thực tế ghi nhận chỉ bị hư một bên mố cầu sau đó được khắc phục, sửa chữa chứ không phải xây mới.
Ông Lữ Văn Đương, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Thanh Sơn cho biết, cầu sông Con Một bị hư một mố cầu, hướng từ bên ngoài Ủy ban Nhân dân xã đi vào ba bản.
Xã không nắm được đơn vị trực tiếp thi công cũng không nắm rõ số tiền khắc phục cầu hết bao nhiêu.
Chúng tôi chỉ tiếp nhận sau khi chủ đầu tư thi công xong và bàn giao công trình, ông Đường nói.
Theo biên bản thương thảo hợp đồng đầu tư xây dựng hai cây cầu ở huyện Thanh Chương, tổng kinh phí hết hơn 1,5 tỷ đồng.
Đại diện nhà đầu tư xây dựng là bà Vũ Thị Thanh Lan, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế đô thị Thanh Trương, ký với chủ đầu tư là ông Nguyễn Hữu Dũng.
Trước đó, theo rà soát mới đây từ 25 xã, thị trấn trên địa bàn huyện Thanh Chương, đợt lũ lụt vào tháng 10 năm 2020 có 520 hộ được hỗ trợ với tổng số tiền là 5.087 tỷ đồng.
Ngoài ra, đoàn còn hỗ trợ xây dựng hai cây cầu dân sinh với tổng số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng, cùng với đó là 20 chiếc xuồng dân sinh trị giá khoảng 200 triệu.
Như vậy, so với số tiền Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thanh Chương xác nhận ngày 12 tháng 10 năm 2020 là 6.889 tỷ đồng.
Còn tổng số tiền sau rà soát và đã báo cáo với Bộ Công an chỉ nhận có 6.787 tỷ đồng, ít hơn số xác nhận 102 triệu đồng.
Hiện, huyện Thanh Chương đang tiếp tục giả soát, tìm kiếm khoản chênh lệch.
Trước đó, ngày 9 tháng 10, ông Trình Văn Nhã, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An cho biết.
Huyện đang cho giả soát kỹ hoạt động từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên trên địa bàn khi Bộ Công an đề nghị cung cấp tài liệu.
Tương trình liên quan đến hoạt động từ thiện của ca sĩ này.
Được biết, tháng 11 năm 2020, đoàn từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên về huyện trao quà cho hơn 500 hộ dân.
Bị thiệt hại do lũ lụt với tổng số tiền 5 tỷ 189 triệu đồng.
Ngoài ra, ca sĩ Thủy Tiên còn tài trợ 1,5 tỷ đồng xây dựng hai cây cầu dân sinh bị sập do lũ.
Và tặng 10 xuồng cứu hộ trị giá 200 triệu đồng cho các xã bị ngập lụt.
Ông Nhã cho biết thêm, các hộ dân trên địa bàn nhận tiền hỗ trợ từ đoàn của ca sĩ Thủy Tiên từ 5 đến 20 triệu đồng.
Cá biệt, có gia đình nhận tiền hỗ trợ 100 triệu đồng.
Chúng tôi đang khẩn trương cho các xã giả soát kỹ, cụ thể hoạt động từ thiện của đoàn ca sĩ Thủy Tiên.
Không chỉ ở huyện Thanh Chương, huyện Hưng Nguyên cũng đang làm báo cáo về hoạt động từ thiện của đoàn ca sĩ Thủy Tiên.
Bà Thái Thị Hải Châu, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đầu tháng 11 năm 2020, ca sĩ Thủy Tiên đến huyện Hưng Nguyên trao tiền hỗ trợ cho các hộ dân bị thiệt hại do mưa lũ.
Chúng tôi nhận được thông tin về đoàn của ca sĩ Thủy Tiên từ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh.
Sẽ có đoàn ca sĩ Thủy Tiên về hỗ trợ bà con bị thiệt hại nặng.
Sau đó, huyện chỉ đạo các xã lập danh sách các hộ để đoàn từ thiện hỗ trợ.
Bà Châu thông tin, đoàn từ thiện đã trao 2 tỷ 320 triệu đồng cho người dân bị thiệt hại do lũ lụt.
Gồm 458 hộ ở 7 xã, mỗi gia đình 5 triệu đồng, trong đó có một gia đình 10 triệu và một gia đình 30 triệu đồng.
Bà Châu cho biết thêm, các hộ gia đình được mời lên Ủy ban nhân dân huyện để nhận tiền hỗ trợ.
Đợt đó có lãnh đạo của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh, huyện, xã chứng kiến.
Các hộ dân nhận tiền theo danh sách rất rõ ràng.
Sau đó ít ngày, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện đã làm giấy xác nhận trao số tiền trên.
Chúng tôi không có khó khăn gì để xác minh việc này và gửi báo cáo cho Bộ Công an.